Với yêu cầu đặt ra là phải cơ động nhanh, xử lý kịp thời, hiệu quả, an toàn tuyệt đối.
Trong mỗi lần huấn luyện thực hành cứu người rơi xuống nước.
Được cán bộ thuyền viên tàu 15, 11, 26 thực hành thuần thục từ lý thuyết đến kỹ năng thực hành tiếp cận cứu hộ.
Và xử lý cấp cứu nạn nhân hiệu quả.
Trong quá trình huấn luyện thì việc đảm bảo về an toàn về con người và phương tiện là rất quan trọng.
Vì vậy, bản thân cũng như mỗi cán bộ thuyền viên trong huấn luyện đều luôn phải chấp hành nghiêm mọi cái nề nếp chế độ quy định trong huấn luyện.
Với cái tinh thần đó thì bản thân luôn xác định tốt nhiệm vụ được giao, an tâm tư tưởng, là xây dựng cái ý chí quyết tâm, có động cơ phấn đấu tốt để cố gắng học tập, huấn luyện, nâng cao cái trình độ chuyên môn nghiệp vụ nhằm đáp ứng yêu cầu của nhiệm vụ đơn vị đề ra.
Xác định huấn luyện cơ động cứu hộ cứu nạn trên sông, trên biển là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu, nên Lữ đoàn 873 đã lựa chọn kỹ đội ngũ giáo viên trực tiếp huấn luyện, có trình độ kinh nghiệm thực tế, truyền thụ kỹ năng, phương pháp thực hiện nhiệm vụ trên sông, trên biển, đảm bảo sát với nội dung thực tế.

Trước khi lên lớp. Điểm nổi bật trong huấn luyện làm nhiệm vụ trên sông trên biển của Lữ đoàn 873, đơn vị duy trì nghiêm túc công tác kiểm tra giúp cho cán bộ, thuyền viên nắm chắc về điều lệ công tác tàu thuyền quân sự, luật giao thông đường thủy nội địa, đặc biệt là phối hợp thực hành điều động tàu rời, cập bến và xử lý các tình huống phòng cháy chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn. Đối với nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
xác định huấn luyện làm nhiệm vụ trên sông trên biển đảm bảo sát với nội dung thực tế truyền thụ kỹ năng phương pháp thực tế truyền thụ kỹ năng phối hợp thực hành điều động tàu rời cập bến và xử lý các tình huống phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã tổ chức chương trình lấy ý kiến các nhà nghiên cứu, chuyên gia về quy hoạch tượng đài Quốc tổ Hùng Vương đến năm.
2035. Hiện nay đa số tượng vua Hùng được xây dựng trong các đền thờ và một số ít ở không gian ngoài trời công cộng, gồm có 3 tượng vua Hùng tại công viên văn hóa Đồng Xanh thuộc thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Tượng ngoài trời Hùng Vương và tượng trong nhà tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh và một vài tượng Hùng Vương khác ở ngoài trời có quy mô nhỏ.
Đánh giá chung các tượng Quốc tổ Hùng Vương nhìn chung vẫn chưa thể hiện được vai trò là tiêu điểm, điểm nhấn không gian trong cảnh quan nơi đặt tượng, chiếm lĩnh không gian bằng chính hình khối và chất liệu, nội dung tinh thần của tượng, tạo tâm điểm của thị giác và cảm xúc thẩm mỹ, văn hóa, tâm linh đối với người thưởng lãm.
Thực ra bây giờ thì một số cái được.
Giới thiệu là người ta đã làm rồi, nó vẫn mang tính tự phát thôi. Nó có thể xuất phát từ những cái thiện chí, những cái lòng ngưỡng mộ thực sự.
Nhưng mà nó cũng không loại trừ rằng nếu chúng ta không quản lý tốt, nó tràn lan, nó thành một cái dịch mà nó thành một cái sự tùy tiện, rất là không những lãng phí và đôi khi nó gây cái phản cảm, phản tác dụng.
Tượng đài vua Hùng Vương có ý nghĩa đặc biệt trong đời sống văn hóa tín ngưỡng, tâm linh của nhân dân.
Xây dựng tượng đài Hùng Vương chính là tạo ra cơ.
Sở vật chất, biểu tượng văn hóa. Việc quy hoạch địa điểm xây dựng tượng đài Hùng Vương góp phần vừa đảm bảo sự quản lý thống nhất phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội và kiểm soát số lượng, chất lượng của các tượng đài Hùng Vương trong cả nước.
Cái nhu cầu mà xây dựng tượng đài Hùng Vương là ở trong xã hội là vẫn có.
Nhưng mà việc xây dựng tượng đài thì lại cần một cái sự kiểm soát chặt chẽ về số lượng và về địa điểm xây dựng. Chính.
Vì thế mà Chính phủ chỉ đạo Bộ Văn hóa xây dựng cái kế hoạch tượng đài Quốc tổ Hùng Vương đến năm 2000.
Xây dựng quy hoạch là nhu cầu cần thiết trong đời sống văn hóa tinh thần nhân dân để tưởng nhớ ghi ơn cũng như khẳng định sự đoàn kết, thống nhất của toàn dân tộc nhằm phát triển nền văn hóa, con người Việt Nam phát triển bền vững trong thời kỳ mới.
Nhằm tri ân tình cảm của công chúng, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam và họa sĩ.
Văn Dương Thành đã tổ chức cuộc gặp gỡ thân mật những người yêu hội họa.
Nhân dịp này, họa sĩ biểu diễn vẽ tranh và trao tặng tác phẩm Ô Quan Trường cho Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam để đấu giá và gây quỹ cho các sinh viên tài năng Việt Nam.
Sự kiện là dịp họa sĩ Văn Dương Thành nói riêng và Bảo tàng Phụ nữ nói chung nhằm tri ân đến những người yêu nghệ thuật.
Đồng thời, nữ họa sĩ đã biểu diễn vẽ tranh và trao tặng tác phẩm cho Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam để đấu giá và làm từ thiện nhằm khuyến khích và nâng đỡ các sinh viên tài năng Việt Nam.
Đây là lần thứ 10 trong 4 năm qua mà họa sĩ đã sáng tác và trao tặng cho hiệp hội.
Ngoài ra, trong khuôn khổ chương trình có thêm phần trình diễn áo dài dựa trên những tác phẩm của nữ họa sĩ.
Hy vọng rằng họa sĩ Văn Dương Thành sẽ tiếp tục có nhiều tác phẩm nghệ thuật cùng những đóng góp thiết thực cho nền nghệ thuật nước nhà.
Nhằm thiết thực kỷ niệm 155 năm ngày chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế và 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày 8 tháng 5, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ ra quân Tháng Nhân đạo năm 2019.
Tháng nhân đạo năm 2018 được triển khai thực hiện.
Với chủ đề Nhân đạo từ nhận thức tới hành động, đây là dịp toàn Đảng, toàn dân, toàn quân long trọng kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập và là chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Qua đó đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh với sự nghiệp nhân đạo, góp phần nâng cao nhận thức, khơi dậy lòng nhân ái trong các tầng lớp nhân dân.
Ngay tại lễ ra quân, có 30 đơn vị địa phương tham gia ủng hộ xây dựng quỹ nhân đạo với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Cùng ngày, tỉnh Quảng Bình cũng tổ chức lễ ra quân Tháng Nhân đạo năm 2018 đã thu hút hơn 600 người tham gia đăng ký hiến máu nhân đạo, tiếp nhận được hơn 340 đơn vị máu.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 sẽ bắt đầu.
Kỳ thi năm nay có một số điểm mới như là đề thi bao gồm cả kiến thức của lớp 11.
Hạ điểm ưu tiên theo khu vực, quy định khắt khe hơn về cách làm tròn điểm thi.
Với những điểm mới đó thì Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai đang tích cực đổi mới công tác giảng dạy, ôn luyện để các em học sinh đạt kết quả tốt nhất trong kỳ thi.
Trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lào Cai năm học 2017-2018 này có hơn 170 em học sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Trong đó có 100 em đăng ký dự thi các môn khoa học xã hội.
Và hơn 70 em đăng ký dự thi các môn khoa học tự nhiên.
Với đặc thù là trường có trên 95% học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Do vậy, thời gian qua nhà trường đã có nhiều giải pháp để nâng cao kiến thức và hướng nghiệp cho các em.
Thời điểm này thì bọn em đã ôn được rất nhiều rồi ạ.
Nhưng mà với áp lực của kỳ thi thì bọn em cũng cảm thấy rất là lo lắng.
Bên cạnh đó thì bọn em cũng ôn luyện rất là nhiều.
Bởi vì kiến thức năm nay không những là.
Kiến thức của lớp 12 mà còn có cả kiến thức của lớp 11.
Cho nên là lượng ôn tập của chúng em trải ra rộng hơn.
Vì thế nên là bọn em cũng rất là lo lắng và băn khoăn.
Đến thời điểm này, tức là ngày 30 tháng 4 là chúng tôi đã kết thúc cái chương trình của lớp 12.
Và bắt đầu từ ngày 2 tháng 5 thì chúng tôi chuyển sang ôn thi một cái giai đoạn 2.
Là ôn thi tăng cường cho các em các cái môn ôn thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và chủ yếu chúng tôi dồn hết vào.
Buổi sáng, buổi chiều thì chỉ dạy hai buổi.
Còn lại thời gian thì chúng tôi dành cho các em học sinh tự học dưới sự quản lý của các thầy cô giáo trực.
Ngay từ đầu năm học, ngành giáo dục tỉnh Lào Cai cũng bám sát các quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để triển khai thực hiện các phương án ôn luyện phù hợp cho học sinh.
Đồng thời tập trung phân luồng, hướng dẫn, giải thích để cho các em hiểu.
Nắm bắt được nhu cầu việc làm của địa phương cũng như trong cả nước.
Qua đó xác định đúng đắn việc chọn trường, chọn nghề.
Phù hợp với năng lực và nhu cầu, tránh tình trạng học những ngành nghề đã dư thừa nhân lực.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi đã có cái chỉ đạo cho tất cả các cái đơn vị trường trực thuộc của sở.
Là tổ chức tốt cái hoạt động ôn thi cho học sinh trung học phổ thông để chuẩn bị cho kỳ thi quốc gia.
Chúng tôi cũng đã có nhiều những cái văn bản để chỉ đạo các hoạt động ôn thi.
Trong đó thì có.
Việc đẩy mạnh cái việc đổi mới phương pháp, phân loại đối tượng các em học sinh.
Để trên cơ sở đó thì giúp đỡ các em ôn luyện cho nó thật là sát.
Trong cái hoạt động ôn thi này thì một cái hoạt động rất tích cực đó là cái hoạt động trường giúp trường.
Những cái nơi mà khó khăn về giáo viên, khó khăn về chất lượng học sinh.
Thì những cái trường mà có chất lượng tốt, nhất là những cái trường ở vùng phát triển thành phố, thị trấn.
Thì được phân công giúp đỡ, cử giáo viên lên để hỗ trợ cho các cái đơn vị ở vùng cao.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, toàn tỉnh Lào Cai có hơn 6.000 học sinh đăng ký dự thi.
Trong đó số học sinh đăng ký dự thi chỉ xét tốt nghiệp là hơn 2.980 em.
Còn lại các em đăng ký dự thi để lấy kết quả tốt nghiệp và xét tuyển đại học cao đẳng.
Trước sự hướng dẫn và giảng dạy tận tình của các thầy cô và nhà trường.
Các em học sinh khối 12 đang tích cực ôn luyện, tự tin bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đã hơn một tháng nay, nhiều chị em phụ nữ người Mông đều đặn đến lớp học chữ tại một lớp học ban đêm.
Do đồn biên phòng Nậm Càn, Bộ đội biên phòng Nghệ An phối hợp với trường tiểu học Nậm Càn mở lớp dạy cho chị em đã trở nên quen thuộc.
Khát khao biết chữ của người dân nơi đây đang trở thành hiện thực nhờ lớp học thân thiện này.
Đây là âm thanh của lớp học xóa mù chữ diễn ra mỗi tối hàng tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên địa bàn bản Nậm Khiên.
Lớp học bắt đầu từ 19 giờ đến 21 giờ 30. Nhiều người phải đi bộ hơn 5 km để đến lớp.
Tuy nhiên, khó khăn càng tăng thêm sự háo hức của các học viên, bất kể trời mưa hay đêm tối.
Từ khi khai giảng đến nay, những học viên này hiếm khi vắng mặt.
Khó mà cũng cố gắng, ban đầu đọc sai thầy chỉ cho đọc nhiều lần thì cũng đúng.
Bàn tay quen với cầm cuốc cầm dao, nay dần quen dần với bút.
Hạnh phúc nhất của các học viên là tự tay viết được tên mình, cái mà bao lâu nay họ chưa làm được.
Muốn đi học để biết chữ, để đọc, viết được tên mình.
Do điều kiện thiếu thốn, đi lại khó khăn và phong tục tập quán là lý do hầu hết phụ nữ nơi đây không biết chữ.
Họ còn là lao động chính trong gia đình.
Vì vậy, bộ đội biên phòng đã phối hợp với nhà trường và địa phương đến tận từng gia đình.
Tuyên truyền vận động để chị em phụ nữ.
Đến lớp học xóa mù chữ, đặc biệt là sự ủng hộ của người chồng trong gia đình.
Chủ trương xóa mù chữ cho nhân dân trong bản là rất tốt.
Để mọi người biết đọc, biết viết, cuộc sống đỡ khổ hơn cho dân bản.
Lớp học xóa mù chữ thường kéo dài 4 tháng.
Do các cán bộ đồn biên phòng Nậm Càn, bộ đội biên phòng Nghệ An và các thầy cô giáo trực tiếp đứng lớp.
Hướng dẫn cách nhận biết chữ, đánh vần và phát âm.
Sau đó các học viên sẽ được kiểm tra, xếp loại đạt hoặc chưa đạt để tiếp tục bồi dưỡng thêm. Trong quá trình thực hiện thì chúng tôi phải thực hiện dạy vào buổi đêm.

Kịp thời với người trẻ để chương trình học nó được đầy đủ. Không chỉ làm quen với con chữ, họ còn ý thức được.
Biết chữ sẽ đem ánh sáng đến với gia đình và bản làng.
Có cái chữ cuộc sống của đồng bào sẽ bớt khó khăn hơn.
Còn bức xúc trước bất cập trong việc phân loại để định giá thu mua, làm ảnh hưởng lớn đến hiệu quả sản xuất. Cụ thể, tôm thẻ chân trắng loại 90 đến 120 con trên 1 kg.
Được thương lái mua với giá trên 80 đồng một kg.
Loại 30 con trên 1 kg chỉ thu mua với giá khoảng 140.000 đồng một kg.
Trong khi đó giá vật tư phục vụ nuôi trồng thủy sản không giảm.
Mà một số mặt hàng còn tăng, chưa kể khấu hao trang thiết bị máy móc và công lao động.
Nhưng với giá tôm nguyên liệu như hiện nay.
Trừ chi phí đầu tư sản xuất, người nuôi tôm chỉ hòa vốn.
Còn đối với những trường hợp không có vốn đầu tư.
Phải vay mượn bên ngoài thì xem như bị lỗ.
Để hạn chế thua lỗ do giá tôm nguyên liệu trên thị trường không ổn định như hiện nay.
Một số diện tích nuôi tôm thâm canh và siêu thâm canh đến kỳ thu hoạch phải neo đầm chờ giá.
Vừa trung lớn vụ dưa hấu đông xuân xuất ở cửa khẩu Tân Thanh sang thị trường Trung Quốc.
Những người trồng dưa hấu tại tỉnh Phú Yên lại tiếp tục trồng ồ ạt vụ kế tiếp.
Với giống dưa xanh siêu ngọt để tiêu thụ tại thị trường nội địa.
Điều đáng lo ngại là họ không hề quan tâm đến giá cả đầu ra.
Sản lượng dưa trong nước như thế nào, mà tất cả đều trông chờ vào giờ chót, may nhờ rủi chịu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Vụ đông xuân vừa qua, ông Hồ Thanh Huệ trồng được 1,5 hectare dưa hấu, đạt sản lượng 32 tấn.
Với giá dưa 7 đồng trên 1 kg tại cửa khẩu Tân Thanh, trừ chi phí ông Huệ lãi dòng 200 triệu đồng.
Không chỉ có ông Huệ mà rất nhiều người nông dân khác sau khi trúng vụ dưa hấu đông xuân năm hai nghìn.
Vội vã trồng dưa xanh siêu ngọt, tiêu thụ trong nước, nuôi hy vọng tiếp tục trúng lớn. Cũng biết được anh. Có khi thì giá lên cao, có khi thì giá nó thấp. Như vừa.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, vụ dưa hấu đông xuân năm hai nghìn một.
Mặc dù năng suất dưa đạt bình quân 40 tấn trên một hectare, nhưng người trồng vẫn không có lãi.
Thậm chí thua lỗ nặng do tổng sản lượng quá lớn, giá dưa thấp.
Thị trường Trung Quốc mua bán bấp bênh.
Cũng chính vì vậy mà vụ dưa đông xuân năm 2018, diện tích dưa hấu ở Phú Yên giảm chỉ còn hơn 500 hectare.
Điều đáng nói là vừa được giá dưa, nông dân lại đổ xô trồng tự phát vụ kế tiếp.
Dẫn đến nhiều rủi ro như năm 2017, vì dưa rất có thể sẽ rớt giá.
Và điệp khúc được mùa mất giá, được giá mất mùa lại tiếp tục tái hiện.
Nhưng không phải ở thị trường Trung Quốc mà chính trên sân nhà.
Nhờ mạnh dạn chuyển đổi mô hình sản xuất kinh doanh phù hợp.
Với điều kiện cụ thể của địa phương, nắm bắt cơ chế thị trường.
Những năm trở lại đây, nhiều tổ hợp tác, hợp tác xã ở Tuyên Quang.
Đã có bước phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Kinh tế tập thể đã và đang tạo nhiều việc làm cho lao động địa phương.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tuyên Quang.
Tuyên Quang hiện có trên 500 tổ công tác, 300 hợp tác xã.
Thu hút khoảng 60 xã viên, tổng số vốn của các hợp tác xã trên 230 tỷ đồng.
Trong quá trình hoạt động, nhờ tập trung đổi mới.
Phát huy thế mạnh địa phương mà nhiều hợp tác xã đã tìm được chỗ đứng của mình.
Từ sau khi mà được công nhận cái thương hiệu chè.
Đến với nhân dân thôn Vĩnh Tân thì đời sống của bà con có thể từng bước nâng lên.
Do đó bà con cũng rất là tự biết được mình phải làm gì để cho cây chè.
Thực sự là cái sản phẩm có chất lượng mà là cái sản phẩm mà được cái người dùng người ta tin cậy.
Là cái sản phẩm này sản phẩm sạch, không ảnh hưởng gì đến vấn đề ví dụ như thuốc bảo vệ thực vật.
Còn tồn dư trong chè là đều là không có cả.
Thay vì chọn cây chè làm hướng phát triển kinh tế.
Thì người dân xã Thái Hòa, huyện Yên Sơn chọn mô hình nuôi cá chiên.
theo tiêu chuẩn VietGAP để làm hướng đi thoát nghèo.
Đây cũng là hợp tác xã đầu tiên của huyện Tuyên Quang phát triển mô hình nuôi cá chiên đặc sản.
Thực hiện liên kết phát triển theo hướng sản xuất hàng hóa.
Từ ngày chăn nuôi cá lồng, điều kiện kinh tế gia đình nó cũng khấm khá hơn.
Nói chung là cũng nếu mà so sánh với mức độ chăn nuôi thì.
Nó khác với lại cái ngày mà mình chưa xuống lồng bè.
Để phát triển kinh tế tập thể, các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Xây dựng chiến lược chương trình hoạt động hợp tác xã gắn với các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời, triển khai đồng bộ các chính sách hỗ trợ, đào tạo nghề khuyến nông, khuyến ngư và khuyến công.
Nhằm tạo điều kiện cho hợp tác xã không ngừng đổi mới, góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội.
Hợp tác xã đóng góp rất là lớn.
Trong cái quá trình phát triển của kinh tế hộ và đặc biệt là gì đối với lại cái chương trình nông thôn mới.
Chỉ có tổ chức lại cái sản xuất ở khu vực nông thôn một cách có hiệu quả.
Thì cái nông thôn mới mới có điều kiện để mà phát triển bền vững.
Bên cạnh những hiệu quả đạt được, việc phát triển kinh tế tập thể còn có những khó khăn.
Để khu vực kinh tế tập thể của tỉnh phát triển hiệu quả.
Cần phải từng bước khắc phục hạn chế yếu kém.
Đồng thời phát huy tốt tiềm năng.
Lợi thế, đẩy mạnh liên doanh, liên kết.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các hợp tác xã, tổ hợp tác.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Palestine kêu gọi các nước Mỹ Latin không rời đại sứ quán đến Jerusalem.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hội đàm với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại thành phố Đại Liên.
tổng thống palestine kêu gọi các nước mỹ latin không rời đại sứ quán đến jerusalem
tổng thống palestine kêu gọi các nước mỹ latin không rời đại sứ quán đến jerusalem
tổng thống palestine mahmoud abbas đã kêu gọi các nước khu vực mỹ latin
Cãi của Mỹ về việc chuyển đại sứ quán đến thành phố Jerusalem.
Phát biểu trong cuộc hội đàm với Tổng thống nước chủ nhà Nicolas Maduro nhân chuyến thăm Venezuela.
Nhà lãnh đạo Palestine nhấn mạnh Palestine hy vọng các nước ở khu vực Nam Mỹ.
Sẽ không rời đại sứ quán đến Jerusalem bởi điều này là vi phạm luật pháp quốc tế.
Tổng thống Abbas cũng bày tỏ sự cảm ơn đối với chính phủ Venezuela.
Về lập trường phản đối Mỹ công nhận Jerusalem.
Là thủ đô của Israel và chuyển trụ sở đại sứ quán đến thành phố này.
Lời kêu gọi của Tổng thống Palestine được đưa ra trong bối cảnh Mỹ đang triển khai.
Các công tác chuyển trụ sở đại sứ quán nước này tại Israel từ Tel Aviv đến Jerusalem.
Vào ngày 14 tháng 5 tới, đúng vào dịp kỷ niệm 70 năm Quốc khánh Israel.
Tân Hoa Xã ngày 8 tháng 5 xác nhận Tổng bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã có cuộc hội đàm trong 2 ngày.
mùng 7 và mùng 8 tháng 5 tại thành phố Đại Liên.
Tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc.
Theo Tân Hoa Xã, trong bầu không khí thân tình và hữu nghị.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi quan điểm sâu rộng và nhiều mặt về quan hệ giữa hai nước.
Và các vấn đề chung mà hai bên cùng quan tâm.
Tại cuộc gặp, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Đây là thời điểm mang tính quyết định khi tình hình bán đảo Triều Tiên đang có những thay đổi lớn lao.
Chuyến thăm lần này của ông Kim Jong Un cho thấy tầm quan trọng của mối quan hệ giữa hai đảng và nhà nước.
Cũng như mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai bên.
Về phần mình, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cho rằng mối quan hệ hữu nghị giữa Triều Tiên và Trung Quốc.
Và tình hình bán đảo Triều Tiên đang có những tiến triển đầy ý nghĩa kể từ tháng 3 năm nay.
Và đây là những kết quả tích cực đạt được tại cuộc gặp lịch sử giữa ông và ông Tập Cận Bình hồi tháng 3 vừa qua.
Chuyến thăm lần này trở lại Trung Quốc của ông nhằm thông báo với Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Về tình hình bán đảo Triều Tiên, đồng thời bày tỏ hy vọng thúc đẩy mối quan hệ hợp tác chiến lược với Trung Quốc.
Và làm sâu sắc thêm tình hữu nghị giữa hai nước, thúc đẩy hòa bình và sự ổn định trong khu vực.
Thu gom rác thải sinh hoạt luôn là một trong những vấn đề nóng ở tất cả các thành phố lớn trên thế giới.
Moscow của Nga có 15 bãi tập kết rác thải, tuy nhiên hầu hết các điểm chôn lấp rác thải này đều trong tình trạng quá tải.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân, đặc biệt là các em nhỏ.
Tuần qua, ít nhất 60 trẻ em phải nhập viện do ngộ độc khí từ bãi rác thải Yadrovo, quận Volokolamsk, tỉnh Moscow.
Với các triệu chứng như đau đầu, buồn nôn, khó thở.
Người dân địa phương cho rằng nguyên nhân là do mùi và khí độc từ bãi rác thải gần nhà họ.
Hồi cuối tháng 3 vừa qua, 41 em nhỏ cũng đã phải nhập viện do cùng nguyên nhân.
Lượng hydro sulfur trong không khí quá cao khiến phong trào đòi đóng cửa các bãi rác lan rộng ở nhiều nơi.
Năm ngoái, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh đóng cửa bãi chôn lấp rác Kuchino sau khi người dân ở đây kêu cứu với ông.
Tuy nhiên đến nay tình trạng này vẫn chưa được cải thiện triệt để do rác thải hàng ngày của người dân sẽ bị dồn sang các địa điểm trôn lấp rác khác.
Trong một động thái mới nhất, thống đốc tỉnh Moscow Andrei Vorobiev đã tuyên bố sẽ tích cực phục hồi sinh thái bãi rác Yadrovo và công việc sẽ được hoàn thành trước ngày 15 tháng 6.
Điện Kremlin cũng khẳng định sẽ giao cho nhà chức trách địa phương thiết lập các chương trình quản lý và phân loại rác thải từng khu vực với các hướng dẫn cụ thể.
Cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm của Mỹ FDA cho biết quy định mới bắt buộc các chuỗi nhà hàng ở nước này phải công bố hàm lượng calo của các món ăn trong các thực đơn nhằm khuyến khích người dân ăn ít calo để giảm béo đã có hiệu lực.
Quy định này áp dụng cho những chuỗi nhà hàng có từ 20 cơ sở kinh doanh trở lên.
Theo đó, những chuỗi nhà hàng này sẽ phải nêu rõ hàm lượng calo của những món ăn đạt tiêu chuẩn trong các thực đơn và bảng thực đơn.
Ngoài ra, những chuỗi nhà hàng trên cũng phải cung cấp thông tin về thành phần dinh dưỡng của những món ăn này cho các thực khách, bao gồm thành phần chất béo, đường, muối và protein.
Theo giám đốc FDA Scott Gottlieb, cơ quan này đưa ra quy định dựa trên kết quả nghiên cứu cho thấy khi được thông tin rõ ràng về hàm lượng calo của các món ăn, các thực khách sẽ lựa chọn những món ăn ít calo hơn, qua đó sẽ giúp họ giảm bớt tình trạng béo phì.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.